Quỹ hỗ trợ nông dân thuộc Hội Nông dân Việt Nam được thành lập là nhằm hỗ trợ người dân phát triển kinh tế.
Ổn định cuộc sống. Tuy nhiên, ở một số nơi, quỹ hỗ trợ bị biến tướng trở thành mối họa.
Làm khổ người dân. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Người dân xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An nhiều năm nay vẫn mang những khoản tiền góp nhặt.
Của mình gửi vào quỹ hỗ trợ nông dân với mong muốn có chút tiền phòng thân cho những lúc gia đình có việc.
Tuy nhiên, gần 2 năm qua, người gửi tiền không nhận được tiền lãi và cũng không thể rút tiền gốc về.
tuy nhiên gần hai năm qua người gửi tiền không nhận được tiền lãi và cũng không thể rút tiền góp về
tuy nhiên gần hai năm qua người gửi tiền góp về
Quy định của Trung ương. Huy động tiền gửi vào quỹ để mà tăng cái nguồn hỗ trợ tăng trưởng của quỹ á, thì cái thiết lập hồ sơ ban đầu, xác minh hồ sơ vay chữ ký theo quy định.
Các cái khệ bay là không đầy đủ.
Thì dẫn đến cái việc là cái nợ khó đòi và nợ xấu.
Các cái món nợ, các cái khệ cho vay thì người ta quy định mức tối đa.
Bao nhiêu đó nhưng mà có thể là một người cho vay một lúc bao nhiêu mấy trăm triệu.
Thế nhưng, hơn một năm đã trôi qua kể từ khi có kết luận và yêu cầu quỹ.

hỗ trợ nông dân xác quỳnh tân khắc phục sai phạm nhiều hộ dân vẫn chưa được nhận lại tiền